Đảng bộ Quân sự Tp Hcm tổ chức Đại hội đại biểu lần thứ 12, nhiệm kỳ 2020.
Tham dự đại hội có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy.
Bí thư Đảng ủy Quân sự Tp Hcm.
Theo đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, 5 năm qua, dưới sự lãnh đạo chỉ đạo trực tiếp của Đảng ủy.
Bộ Tư lệnh Quân khu 7, Thành ủy Tp Hcm, Ủy ban Nhân dân Tp Hcm và sự phối hợp.
Hỗ trợ của các cơ quan chức năng quân khu 7, các ban ngành, tổ chức chính trị xã hội của tp hcm.
Sự che chở, đùm bọc của nhân dân tp Hcm, Đảng ủy quân sự tp Hcm đã phát huy truyền thống cách mạng.
Đoàn kết quyết tâm vượt qua các khó khăn, thách thức.
Qua đó, đơn vị đã làm tốt vai trò tham mưu cho cấp ủy, chính quyền địa phương lãnh đạo.
Chỉ đạo xây dựng nền quốc phòng toàn dân, xây dựng khu vực phòng thủ vững chắc.
Xây dựng lực lượng vũ trang thành phố vững mạnh, toàn diện, đồng thời đã nâng cao chất lượng tổng hợp.
Sức chiến đấu, góp phần giữ vững môi trường hòa bình, ổn định để phát triển kinh tế, xã hội.
Đại hội tiến hành thảo luận và thống nhất cao với nhiệm vụ và giải pháp sẽ thực hiện trong nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi.
Trong đó tập trung vào thực hiện tốt chức năng tham mưu, đề xuất cấp ủy, chính quyền địa phương lãnh đạo.
Chỉ đạo nhiệm vụ quân sự, quốc phòng địa phương đi vào chiều sâu vững chắc, phát huy vai trò nồng cốt.
Xây dựng nền quốc phòng toàn dân vững mạnh, khu vực phòng thủ vững chắc.
Lãnh đạo xây dựng lực lượng vũ trang thành phố vững mạnh toàn diện, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ trong mọi tình huống.
Xây dựng đảng bộ vững mạnh về chính trị, tư tưởng, đạo đức.
Lãnh đạo thực hiện có hiệu quả công tác kiểm tra, giám sát và đổi mới phương thức, phong cách lãnh đạo của cấp ủy.